vụ án lừa đảo chiếm đo tài sản mà phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh hậu giang vừa triệt phá là một ví dụ

Chiếc bẫy tuyển cộng tác viên, đại lý bán thẻ cào điện thoại với chiết khấu vô cùng hấp dẫn trên mạng xã hội, khiến cho nhiều người mất cảnh giác, bị lừa mất tiền. Vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản mà Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hậu Giang vừa triệt phá là một ví dụ. Buồn bã vì bị lừa hơn 81 triệu đồng, chủ một tiệm tạp hóa ở xã Tân Long, huyện Phụng Hiệp cho biết, đầu tháng 10 năm 2020, trong lúc kinh doanh ế ẩm, anh thấy một tài khoản mạng xã hội Facebook đăng thông tin cần tuyển cộng tác viên, đại lý bán thẻ cào với chiết khấu từ 7 đến 10% hoặc cao hơn tùy hình thức hợp tác, nên liên lạc để tìm hiểu.
Khi này đối tượng đăng tin xưng là quản trị của một trang web chuyên phân phối thẻ cào điện thoại, ra điều kiện muốn làm cộng tác viên thì phải chuyển trước 2 triệu đồng.
Nhưng sau khi anh chuyển tiền thì người này thông báo.
Đã đủ số lượng cộng tác viên và đề nghị chuyển thêm tiền để nâng lên làm đại lý, rồi sau đó là nhiều khoản phí như phí hoàn thiện tài khoản, phí mở và khôi phục tài khoản do bị khóa.
Không dừng lại đó, khi người bán hàng tạp hóa không muốn tiếp tục thì đối tượng cam kết sẽ can thiệp hệ thống để lấy lại tiền, nhưng phải đóng thêm nhiều khoản như phí chuyển khoản về tài khoản điện tử Momo, phí khớp lệnh, phí hoàn vốn, phóng lao theo lao. Nạn nhân tiếp tục chuyển thêm tiền cho đối tượng đến khi hết vốn thì mới biết bị lừa.
Cũng có những lúc là em lâm vô cái cảnh mà cũng khó khăn thì đối tượng lại lại giúp đỡ, có thể như là chuyển chuyển tiền cho em mượn chẳng hạn.
Rồi cũng có những lời động viên an ủi, giống như là trong cái vai trò là em với đối tượng là những cái người mà nằm cùng một chiến tuyến, là có chăng là bị lừa là bị cái nhóm hệ thống họ lừa chứ không phải là đối tượng đang lừa em.
Thì mình thấy những cái biểu hiện đó làm cho mình có cảm giác mình tin, mà mình tin thì mình không có suy nghĩ nhiều.
Qua điều tra, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hậu Giang bắt được đối tượng lừa người bán tạp hóa là Phạm Văn Hưng, chú ấp Phú Khởi, xã Thạnh Hòa, huyện Phụng Hiệp, tỉnh Hậu Giang.
Qua điều tra, bước đầu Hưng khai nhận để có tiền cờ bạc, y lấy thông tin quảng cáo tuyển cộng tác viên, đại lý bán thẻ cào điện thoại của một trang web rồi đăng lên tài khoản Facebook để lừa đảo.
Bằng thủ đoạn này, từ năm 2018 đến khi bị bắt, Hưng đã lừa rất nhiều người.
Riêng trong tháng 3 trở lại đây, đối tượng lừa 5 người, chiếm đoạt hơn 41 triệu đồng. Khi có nhu cầu mà làm đại lý mà bán thẻ cào hoặc là nạp tiền điện thoại thì tốt nhất là đến những công ty viễn thông để mà được hướng dẫn. Bởi thủ đoạn lừa đảo hiện nay là rất tinh vi. Ngoài việc mà tuyển cộng tác viên, đại lý bán thẻ cào, chúng còn lập.
Do đó, khi mà chúng ta nhận được những tin nhắn hoặc là những quảng cáo có nạp tiền chiết khấu cao bất thường thì bà con nên hết sức cảnh giác.
Sau khi khởi tố tạm giam Phạm Văn Hưng đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hậu Giang nhận được nhiều đơn của các nạn nhân ở một số tỉnh thành tố cáo bị Phạm Văn Hưng lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.